Tại Hà Nội, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam tổ chức hội nghị trực tuyến.
Triển khai các nghiệp vụ cho vay tới người sử dụng lao động để trả lương ngừng việc.
Theo nghị quyết 154 và quyết định 32 của Thủ tướng Chính phủ.
Nghị quyết 154 nqcp và quyết định 32 năm 2020 QĐ-TTg vừa được chính phủ ban hành.
Đã tạo ra nhiều thông thoáng hơn cho người sử dụng lao động trong vay vốn trả lương ngừng việc.
Đặc biệt là việc xây dựng cơ chế mở hơn và hiệu quả hơn khi giao việc tự chịu trách nhiệm cho doanh.
Nghiệp trong việc xác định đối tượng, phạm vi điều khiển nội dung, mục đích vay vốn. Trước kia thì chúng ta cũng quy định tương đối chặt chẽ, thì lần này chỉ yêu cầu là giảm đến 20% doanh thu hoặc 20% số người lao động bị ngưng việc làm và được vay. Các cái danh sách để lập cho người lao động là do doanh nghiệp lập và phải tự chịu trách nhiệm về cái danh sách này. Trước kia chúng ta yêu cầu phải có nhiều cơ quan xác nhận, nhưng lần này thì chúng ta đã tạo điều kiện tốt hơn để doanh nghiệp có thể tiếp cận được cái gói vay để trả lương cho người lao động.
Để có thể thực hiện được điều này, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam cần quán triệt và chỉ.
Đạo đến các chi nhánh các địa phương tăng cường tuyên truyền để cho doanh nghiệp hiểu ý nghĩa của.
Thủ tục cho vay đơn giản và thuận tiện.
Thông qua các cơ quan quản lý nhà nước về lao động thương binh xã hội rồi liên đoàn lao động để chủ động đi tìm cái đối tượng để tuyên truyền để cho người ta thấy rõ được cái chính sách người ta được thụ hưởng và cũng trên cơ sở đó để chúng ta có thể đẩy nhanh và triển khai được cái chính sách một cách nhanh chóng nhất. Ngân hàng Chính sách Xã hội cũng đã ban hành văn bản hướng dẫn cho người sử dụng lao động vay để trả lương ngừng việc đối với người lao động bị ngừng việc do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Với lãi suất một năm, doanh nghiệp được vay tối đa không quá 3 tháng trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 31 tháng 12.